ủy viên trung ương đảng phó bí thư đảng ủy công an trung ương thứ trưởng bộ công an làm trưởng đoàn đã đến đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường bắc sơn hà nội
Sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, vì nền độc lập, tự do của Tổ quốc và hạnh phúc của nhân dân. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ". Tiếp đó, các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tới đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thành kính.
đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường bắc sơn hà nội
Nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại. Sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, đường Bắc Sơn, Hà Nội. Tiếp đó, đoàn đã đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại". Chiều nay, dưới sự chủ trì của Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã tổ chức phiên họp thứ nhất.
Thượng tướng Trần Quang Phương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội dự và phát biểu tại phiên họp. Dự phiên họp còn có Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, nguyên Phó Chủ tịch Quốc hội, Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Ủy viên Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Tại phiên họp, Thượng tướng Trần Quang Phương, Phó Chủ tịch Quốc hội đã trao nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho các đồng chí Ủy viên thường trực, Ủy viên chuyên trách Ủy ban Quốc phòng và An ninh khóa 15 vừa được Quốc hội phê chuẩn.
Cùng với đó, các đại biểu đã nghe đại diện Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội trình bày báo cáo tóm tắt một số mặt công tác trong 6 tháng đầu năm 2021, một số nhiệm vụ và công tác trọng tâm trong thời gian tới, đồng thời cho ý kiến về quy chế hoạt động của Ủy ban Quốc phòng và An ninh khóa 15.
Tại phiên họp, các ý kiến đều bày tỏ đồng tình và nhất trí cao với các nội dung trong báo cáo công tác, đồng thời nhấn mạnh trong thời gian tới, các thành viên của Ủy ban sẽ nhanh chóng nắm bắt công việc, phát huy hiệu quả trên các mặt công tác lập pháp và giám sát, cùng với đó tập trung nghiên cứu để đảm bảo hiệu quả công việc trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 đã và đang có những diễn biến phức tạp như hiện nay.
Thưa quý vị, trong những ngày cao điểm phòng chống dịch COVID-19, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang nỗ lực hết mình cùng với lực lượng công an trên cả nước.
Vì sự an toàn, sức khỏe của cộng đồng. Bên cạnh đó, các cán bộ chiến sĩ công an quận còn thực hiện rất nhiều hoạt động uống nước nhớ nguồn, đền ơn đáp nghĩa ngay trong tâm dịch.
Tranh thủ giờ nghỉ trưa sau khi tất bật với nhiệm vụ phòng chống dịch Covid-19 và đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, Ban chỉ huy Công an quận Bình Thạnh cùng các cán bộ chiến sĩ công an quận đã xuống tận nhà thăm hỏi, động viên mẹ Việt Nam anh hùng Sơn Thị Kỷ nhân kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7.
Thấy các anh công an với gương mặt quen thuộc, mẹ tươi cười và không quên dặn dò phải giữ gìn sức khỏe để còn lo cho nước cho dân. À, đừng lo, cái gì cũng đầy đủ hết, không có thiếu một cái gì cũng phải lo. Tới tháng đem qua cho má mua đồ ăn đi, mua thịt gà hay gì ăn á, đừng.
Có ăn hà tiện, mình thương là mấy cậu mấy cô cực cực với má, lo cho má. Như con cháu vậy, chín mấy rồi mà còn vậy là nhờ nhờ cái sức khỏe. Mấy cô mấy cậu nuôi. Bà Phương Thảo đi họp thành phố, bà hỏi mẹ, mẹ ăn gì mà trẻ.
Tại phường 19 quận Bình Thạnh, kể từ 0 giờ ngày 22 tháng 7, toàn phường phải phong tỏa để thực hiện công tác phòng chống dịch Covid-19, do đó đời sống nhân dân gặp không ít khó khăn.
Trong số đó có những gia đình chính sách, những người có công với cách mạng hiện đang ở khu vực cách ly y tế.
Trước tình hình trên, cán bộ chiến sĩ công an phường đã tham mưu với đảng ủy, ủy ban nhân dân phường chăm lo hỗ trợ nhu yếu phẩm thiết yếu cho người dân trên địa bàn.
Trong ngày 27 tháng 7 là ngày Thương binh Liệt sĩ, thì công an phường chúng tôi đã phối hợp của Ủy ban nhân phường là đến trực tiếp đến từng nhà trao quà cho những cái diện mà chính sách có công với cách mạng trong ngày Thương binh Liệt sĩ.
Qua đó thì chúng tôi đã thấy được những cái công việc của mình là cần phải làm trong cái việc này.
Thứ hai là tham mưu cho Ủy ban nhân phường.
Là rà soát, lập danh sách tất cả các diện mà khó khăn, neo đơn trong cái diện mà để phường để cung cấp cái nhu yếu phẩm trong cái thời gian thực hiện giãn cách xã hội để nhân dân trên địa bàn phường có cái điều kiện để mà sinh sống trong thời gian giãn cách.
Xin thay mặt gia đình cảm ơn cấp lãnh đạo của địa phương cũng như những cái cơ quan đã thường thường quan tâm đến những cái ngày lễ lớn, nhất là.
Ngày của lễ thương binh liệt sĩ, năm nào cũng được nhận những cái phần quà, đó là cái nguồn kích động cho gia đình.
Thấy mấy anh công an cũng như dân phòng và các thành phần để tăng cường đó làm tốt cái trách nhiệm này lắm.
Chăm sóc cho dân cũng tốt lắm, lo vấn đề mà chợ búa, vấn đề thức ăn hay là sinh hoạt của người dân rất là tốt.
Phát giấy cho người phiếu cho.
Các hộ này đi chợ rồi đảm bảo cái lương thực, thức ăn là đầy đủ.
Các hoạt động thể hiện truyền thống, đạo lý uống nước nhớ nguồn không chỉ được lực lượng công an quận Bình Thạnh cũng như công an cả nước nói chung thực hiện trong những ngày lễ Tết.
Mà hàng ngày lực lượng công an luôn nỗ lực hết mình vì nhân dân phục vụ thông qua các hoạt động đền ơn đáp nghĩa.
Còn góp phần nâng cao nhận thức, ý thức trách nhiệm của toàn xã hội nói chung và của tầng lớp trẻ nói riêng, làm tốt hơn nữa công tác chăm sóc thương binh, bệnh binh.
Gia đình liệt sĩ, người có công với cách mạng, đặc biệt giáo dục thế hệ trẻ tiếp nối truyền thống của cha anh, tham gia tích cực vào nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Thưa quý vị, hôm nay kỷ niệm 74 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ là dịp để mỗi chúng ta tri ân đối với những người có công với cách mạng.
Đất nước đã lùi xa chiến tranh, thế nhưng hiện tại vẫn có những người lính, những người chiến sĩ công an nhân dân lên đường nhận nhiệm vụ và ra đi mãi mãi không trở về để bảo vệ an.
Trật tự an toàn xã hội, máu của những người lính công an nhân dân lại tiếp tục đổ với hàng trăm liệt sĩ, hàng nghìn thương bệnh binh.
Tôi nhớ là vào ngày khoảng 22 tháng 3, vào buổi sáng lúc là anh em tập trung tại cơ quan đơn vị thì đồng chí Nghĩa là qua công tác điều tra nắm cơ bản tình hình thì phát hiện là có hai đối tượng người Mông Lào.